Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố 5 đối tượng trong đường dây đưa ma túy từ biên giới Việt Lào về tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ.
Các đối tượng gồm Trần Anh Tuyền, Đồng Văn Hưng, Nguyễn Văn Hải đều trú tại tỉnh Đắk Lắk, Phạm Văn Hải trú tại tỉnh Gia Lai và Phạm Bá Nhon trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tang 4 đối tượng Tuyền, Hưng, Phạm Văn Hải và Nguyễn Văn Hải đang giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin, 11 viên hồng phiến và hơn 200 triệu đồng.
Các đối tượng khai đã mua ba bánh heroin ở Quang Sơn, Thanh Hóa của Phạm Bá Nhon mang về Crong Búc, Đắk Lắc để tiêu thụ.
Sau dịp Tết Nguyên đán, số ca mắc COVID-19 ở các địa phương tăng cao.
Bộ Y tế yêu cầu các tỉnh thành đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Bộ cũng tiếp tục chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ nhiễm COVID-19 tại cộng đồng.
Các trường hợp có biểu hiện ho sốt để kịp thời khoanh vùng cách ly, xử lý triệt để ổ dịch không để lây lan bùng phát rộng.
Đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong cách ly, phong tỏa.
Trong một diễn biến khác, vào tối ngày 8 tháng 2, thành phố Hà Nội đã đồng ý với đề xuất của Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức về mở cửa tổ chức đón khách tới chùa Hương.
Ubnd tp Hà Nội cũng có văn bản cho phép các rạp chiếu phim, các cơ sở, địa điểm biểu diễn văn hóa nghệ thuật trên địa bàn thành phố được mở cửa trở lại kể từ ngày 10 tháng 2.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Sum, sinh năm 1950, hộ khẩu thường trú tại ấp An Hòa 2, xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Đối tượng này cao 1m55 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi phải.
Còn về tội chứa mại dâm, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Kiều Trang, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại ấp Ninh Thới, xã Thới An Hội, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng, cao 1m45 và.
Có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày phải. Và đối tượng Thạch Thị Hồng Hoa, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Ngọn, xã Thạnh Quới, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau mép trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.